Các tổ chức phản động trong và ngoài nước từ năm 2011. Ngày 4 tháng 1 năm 2014, Nguyễn Thị Phi đã bị đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo tạm giữ khi xuất cảnh cùng với các tài liệu và đã bàn giao cho Phòng An ninh xã hội Công an tỉnh Hà Tĩnh điều tra theo thẩm quyền. Tháng 3 năm 2014, Nguyễn Thị Phi xuất cảnh trái phép theo đường tiểu mạch qua cửa khẩu Mộc Bài Tây Ninh sang Campuchia rồi sang Thái Lan.
Mà theo lời khai của Phi là lấy tiền và tài sản còn lại ở Thái Lan cho đến ngày 17 tháng 10 năm 2015.
Quay về cửa khẩu quốc tế Cầu Treo thì bị phát hiện tạm giữ. Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Tiến Trường, sinh năm 1977, trú tại tổ 47 phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trường khai nhận vào khoảng 20 h 15 phút ngày 19 tháng 10, khi hai vợ chồng anh Trường đang ăn cơm.
Lê Xuân Chiến sinh năm 1965, trú tại tổ 44 phường Hồng Hà, thành phố Yên Bái đến nhà chơi.
Trong lúc nói chuyện giữa Chiến và Trường đã xảy ra mâu thuẫn, bị Chiến dùng tay đánh, Trường đã chạy ra ngoài hiên nhà, cầm dao và đâm liên tiếp nhiều nhát vào Chiến.
Khiến nạn nhân tử vong ngay tại chỗ. Rồi sau đó Trường lên cơ quan công an trình báo. Hộ khẩu thường trú tại.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Yên Bái đang tiến hành điều tra xác minh, làm rõ hành vi của đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong hai ngày 19 và 20 tháng 10.
Tại thành phố Cần Thơ, Tòa án tối cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án giết người tại quận Thốt Nốt do Trương Phong Hiền.
Hay còn gọi là Hiền Kháp cầm đầu, theo đơn kháng cáo của 18 bị cáo có đơn kháng cáo hoặc người thân có đơn kháng cáo.
Theo bản sơ thẩm hình sự, vào tối ngày 30 tháng 5 năm 2013, nhóm của Tuấn, em họ Trương Phong Hiền có mâu thuẫn khi đến hát karaoke.
Tại quán của Chế Thị Trinh.
Trên địa bàn quận Thốt Nốt và xảy ra xô xát. Nhóm của Tuấn đã bị nhóm của Trinh chém gây thương tích.
Sau khi biết tin Tuấn bị nhóm của Trinh chém trọng thương, Trương Phong Hiền đã điều động tập hợp 50 đối tượng chuẩn bị mã tấu, khẩu trang.
Dùng bom xăng tự chế đi trên hàng chục chiếc xe máy đến nhà Trinh ở khu vực Long Thạnh 1, phường Thốt Nốt, quận Thốt Nốt để truy sát trả thù cho đồng bọn.
Khi nhóm của Hiền đến nơi, phát hiện Chế Hoàng Việt là em của Trinh và Tô Văn Tuấn em, bạn của Việt, đang đứng ở nhà đối diện.
Nên nhóm của Hiền đã cầm mã tấu tấn công Việt và Tuấn Em.
Kết quả giám định thương tích cho thấy sức khỏe của Việt bị giảm do thương tích 64%, còn Tuấn Em là 6%.
Xét thấy hành vi của các bị cáo, ngày 12 tháng 5, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ đã xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 52 bị cáo cùng về tội giết người.
Trong đó Trương Phong Hiền bị tuyên án chung thân về hành vi giết người.
Tại phiên xử phúc thẩm, Trương Phong Hiền và Nguyễn Mai Trọng Nghìn kháng cáo kêu oan.
Cho rằng hai bị cáo này không liên quan tới vụ truy sát Chế Hoàng Việt và Tuấn Em.
Sáu bị cáo khác xin giảm nhẹ hình phạt.
Xét hành vi của các bị cáo là hết sức nguy hiểm, có tổ chức, mang tính chất côn đồ, có nhiều đối tượng tham gia và có đối tượng cầm đầu.
Các bị cáo đã thống nhất ý chí, thống nhất hành động truy sát nạn nhân tới cùng.
Việc bị hại không chết nằm ngoài ý muốn của các bị cáo và được cứu chữa kịp thời.
Tuy nhiên, theo hội đồng xét xử cấp sơ thẩm tuyên bị cáo Trương Phong Hiền có vai trò chủ mưu, chỉ huy.
Trong vụ truy sát là chưa chặt chẽ.
Vì vậy, hội đồng xét xử phúc thẩm tuyên hủy một phần bản án đối với bị cáo Trương Phong Hiền.
Trả hồ sơ điều tra lại theo thủ tục chung để làm rõ về vai trò chủ mưu, chỉ huy trong vụ truy sát đối với Trương Phong Hiền.
Riêng kháng cáo kêu oan của bị cáo Nguyễn Mai Trọng Nghìn.
Hội đồng xét xử đã bác kháng cáo kêu an của bị cáo vì không có cơ sở xem xét.
Kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của 16 bị cáo.
Hội đồng xét xử đã chấp nhận kháng cáo giảm nhẹ hình phạt cho 12 bị cáo với mức giảm từ 1 đến 2 năm tù giam.
Vì có tình tiết mới là khắc phục hậu quả, đồng thời bác kháng cáo tăng mức bồi thường về tài sản đối với bị hại Chế Hoàng Việt.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Thời gian vừa qua, các cơ quan chức năng của thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Và đưa ra xét xử công khai nhiều vụ án cố ý gây thương tích.
Thế nhưng từ đầu năm đến nay.
Trên địa bàn thành phố, loại tội phạm này lại diễn biến phức tạp, gia tăng cả về số vụ lẫn tính chất mức độ.
Nhiều đối tượng phạm tội tuổi đời còn rất trẻ nhưng lại rất hung hãn, sẵn sàng dùng hung khí tấn công người khác.
Bất chấp hậu quả, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Mới đây, anh Đinh Minh Thật đi xe mô tô từ xã Tân Tiến, thành phố Vị Thanh về trung tâm thành phố trên quốc lộ 61 lúc nửa đêm.
Khi đến đoạn thuộc ấp Mỹ Hiệp 1, xã Tân Tiến.
Thì anh Thật thấy một thanh niên đang đứng bên đường nghe điện thoại rất giống người quen.
Nên anh dừng xe lại xem, nhưng không phải rồi đi tiếp.
Nhưng chỉ một lát sau, anh Thật đã bị tấn công, phải vào viện cấp cứu mà không biết nguyên nhân do tại sao.

Rồi nó nói một trong một trong hai, nó nói là mới mốt chạy đàng hoàng nha. Lúc đó tôi la người quen nó mới bỏ chạy về. Từ thông tin.
tại cơ quan điều tra khả năng tìm hiểu về tình hình an ninh trật tự ở địa phương

Tra, Kha khai nhận vì cho rằng anh Thật xúc phạm mình nên nhờ bạn chở đuổi theo chém cho bỏ ghét.
Nguyễn Hoàng Kiên, trú ấp 6, xã Vị Tân, thành phố Vị Thanh.
Đối tượng bị công an thành phố Vị Thanh bắt trước đó vài ngày cũng về hành vi cố ý.
Gây thương tích. Tuy chưa đủ 18 tuổi nhưng Kiên rất côn đồ, hung hãn.
Vì không hài lòng với việc khám chữa bệnh của các bác sĩ tại khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hậu Giang.
Kiên đã về nhà lấy dao quay lại bệnh viện, chửi bới, đập phá và đâm một bảo vệ gây thương tích 6%.
Theo thống kê của Công an thành phố Vị Thanh, nếu như cả năm 2014, trên địa bàn chỉ xảy ra 5 vụ cố ý gây thương tích.
Thì từ đầu năm 2015 đến nay, tại thành phố đã xảy ra đến 18 vụ.
Làm bị thương 18 người. Cơ quan điều tra đã bắt xử lý 31 đối tượng.
Cái sự du nhập của lối sống bạo lực đã tác động hình thành thói coi thường sức khỏe của người khác.
Nhiều khi chỉ một hiềm khích nhỏ không được can ngăn kịp thời cũng dẫn đến hành động cố ý gây thương tích.
Tình trạng thất nghiệp dẫn đến một số đối tượng thanh thiếu niên không công ăn việc làm.
Thiếu sự giáo dục, quản lý của gia đình, tụ tập, ăn chơi lêu lỏng dẫn đến vi phạm pháp luật.
Các mâu thuẫn xung đột trong xã.
Hội chưa được phát hiện và xử lý kịp thời, cũng đây cũng là nguyên nhân chính dẫn đến vấn đề tội phạm cố ý gây thương tích.
Đối tượng Phạm Hoàng Kha, Nguyễn Hoàng Kiên rồi đây sẽ phải trả giá như các bị cáo trong phiên tòa này.
Trong đó có bị cáo bị tuyên phạt đến 22 năm tù cho thói côn đồ, coi thường pháp luật, tính mạng và sức khỏe của người khác.
Kẻ phạm tội sẽ phải bị trừng trị.
Nhưng để phòng ngừa tội phạm thì nền tảng giáo dục gia đình là điều quan trọng nhất.
Tuy nhiên, thời gian qua, vấn đề này dường như đang ngày càng bị xem nhẹ.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Cà Mau phối hợp cùng với Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Vừa bắt được đối tượng Võ Thị Kiều Oanh, sinh năm 1968, cư ngụ tại ấp Bà Điều, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Đây là đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào năm 2000.
Lợi dụng vào chức vụ giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và xuất khẩu Nam Thành có trụ sở tại xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Võ Thị Kiều Oanh đã vay vốn tín dụng xuất khẩu của nhà nước để thực hiện các hợp đồng xuất khẩu thủy sản với tổng số tiền trên 39 tỷ đồng.
Sau đó đến hạn không thanh toán.
Ngày 4 tháng 3 năm 2014, Võ Thị Kiều Oanh bỏ trốn và bị truy nã toàn quốc.
Trong quá trình lẩn trốn, Oanh đã đến các địa điểm như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Thuận.
Và đến ngày 20 tháng 10 năm 2015.
Thì bị lực lượng công an bắt tại thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Hiện đối tượng đã được bàn giao để tiếp tục điều tra xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án bắt giam 3 bị can về hành vi đánh bạc.
Trước đó, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra phát hiện và bắt quả tang các đối tượng Lê Thị Bé Ba, Nguyễn Thị Hoa Lý và Bùi Như Ngọc.
Cùng chú tại thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn.
Đang tham gia đánh bạc với hình thức ghi lô đề.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều phơi đề thể hiện số tiền hơn 30 triệu đồng.
Khi thấy lực lượng công an vào kiểm tra, đối tượng Nguyễn Thị Hoa Lý đã khóa trái cửa phòng, phi tang chứng cứ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng tiếp cận, thu giữ tang vật, khống chế bắt giữ đối tượng để tiến hành điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, hiện nay máy trò chơi bắn cá đã hiện diện ở nhiều nơi trên địa bàn của tỉnh Kiên Giang.
Và đang tràn về cả các vùng vùng sâu vùng xa.
Không chỉ dừng lại là một trò chơi giải trí thông thường mà các chủ game đã biến tướng.
Núp bóng dưới vỏ bọc qua trò chơi giải trí để thực hiện hành vi đánh bạc ăn tiền.
Và hiện nay thì game bắn cá đã mang lại nhiều hệ lụy cho những miền quê của tỉnh Kiên Giang. Do.
Ham chơi game bắn cá, có máu ăn thua, khiến cho các đối tượng này trở thành con nợ của chủ tiệm game.
Trong đó Nguyễn Duy Thanh, sinh năm 2000, trú tại xã Minh Thuận, huyện U Minh Thượng.
Là một game thủ nổi tiếng trong làng bắn cá ở xã Minh Thuận.
Đã nợ hai chủ tiệm game với hai lần bắn cá, số tiền là 16 triệu đồng.
Không có tiền, các đối tượng đi trộm cắp tài sản bán lấy tiền trả nợ.
Trước hành vi trên, ngoài việc công khai kiểm điểm trước dân đối với Thanh và các đối tượng khác.
Cơ quan chức năng huyện U Minh Thượng còn cảnh báo người dân nơi đây.
Về những tác hại khôn lường từ việc nghiện game bắn cá đang xâm nhập trong tầng lớp thanh thiếu niên. Ở hồi đó tới giờ ở ấp này là không có game.
Nhưng mà ngày hôm nay á, về ấp này tới 2-3 cây gem. Đấy.
Cho nên các cháu là còn nhỏ tuổi mà thấy những cái món lạ.
Cho nên là chơi game này kia nọ nó rất là có hại.
Mà chơi là chơi phần ăn tiền chứ không phải để giải trí vui chơi.
Đây là một địa điểm game bắn cá trên địa bàn xã Minh Thuận.
Hàng ngày có rất nhiều người đến chơi.
Nhưng hầu hết các game thủ ở đây đều là các em ở độ tuổi cắp sách đến trường.
Hình thức chơi đơn giản nhưng lại kích thích máu hơn thua của những con bạc.

Có rất nhiều trường hợp, người chơi thua đến vài chục triệu đồng chỉ sau một đêm.
Để có tiền mua những thẻ xeng chơi game, các em đã không ngần ngại thực hiện những hành vi trái pháp luật.
Ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện.
vì thế có rất nhiều trường hợp người chơi đơn giản nhưng lại kích thích máu hôn thua của những con bạc

vì thế có rất nhiều trường hợp người chơi đơn giản nhưng lại kích thích máu hôn thua của những con bạc
để có tiền mua những thẻ xiang chơi game người chơi đơn giản nhưng lại kích thích máu hôn thua của những con bạc
Điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Bùi Hải Tâm, sinh năm 1987, trú tại phường Tân Thanh, thành phố Điện Biên Phủ về hành vi trộm cắp tài sản với thủ đoạn đóng giả làm sinh viên vào các gia đình để hỏi thuê phòng trọ hoặc hỏi đường, sau đó lợi dụng sơ hở để thực hiện hành vi phạm tội.
Trong một tuần trở lại đây, đối tượng Bùi Hải Tâm đã liên tiếp gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Điện Biên Phủ.
Tài sản đối tượng nhắm tới thường là máy tính bảng, điện thoại đắt tiền, đồ trang sức trị giá gần 100 triệu đồng, sau đó đem đi cầm đồ để lấy tiền sử dụng ma túy. Hiện các vụ án đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Chuyển sang phần tin quốc tế, 5 người Palestine đã thiệt mạng trong một loạt các vụ bạo lực mới nhất giữa người dân Palestine và lực lượng an ninh Israel tại thành phố Hebron thuộc khu bờ Tây.
Những báo cáo thương vong mới nhất đã nâng số người Palestine thiệt mạng trong làn sóng bạo lực kéo dài.
Tuần qua giữa Israel và Palestine lên 50 người và Israel là 9 người. 5 người này trong đó có hai thiếu niên được cho là bị bắn chết sau khi có những hành động tấn công nhằm vào binh sĩ Israel.
Căng thẳng giữa Israel và Palestine đã leo thang đáng kể từ cuối tháng 9 khi hai người Israel bị một thanh niên Palestine giết hại tại khu thành cổ Jerusalem, làm dấy lên các cuộc tấn công trả đũa và các hoạt động trấn áp của lực lượng an ninh Israel.
Bạo lực bùng phát gây quan ngại về nguy cơ nổ ra cuộc nổi dậy mới của người Palestine.
Mặc dù quốc tế đã lên tiếng quan ngại và kêu gọi hai bên kiềm chế, tuy nhiên căng thẳng vẫn tiếp diễn, thậm chí có chiều hướng gia tăng, buộc nội các an ninh Israel phải ban bố các biện pháp an ninh mới.
Đứng đầu một cơ quan tình báo lớn của Mỹ lại là người chỉ huy nhiều chiến dịch giám sát và nghe lén quy mô lớn.
Nhưng có lẽ giám đốc cơ quan tình báo Trung ương Mỹ CIA John Brennan vẫn không thể tưởng tượng được rằng ông lại trở thành mục tiêu của tin tặc.
Hãng BBC cho biết email cá nhân của ông John Brennan đã bị lộ mật khẩu.
Người đột nhập vào email này lại chỉ là một sinh viên bậc trung học phổ thông.
Trong thư cảnh báo đến CIA sau đó, cậu sinh viên này cho biết đã sao chép được toàn bộ danh bạ điện thoại trong email của ông Brennan.
Trong đó có nhiều số điện thoại.
Khu vực miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế từ ngày 22 đến ngày 24 do còn chịu sự chi phối của trường gió Tây Bắc khô.
Hiện tượng phát xạ nhiệt khiến nhiệt độ về đêm và sáng sớm giảm hơn, ở dưới ngưỡng 24 độ.
Trời se lạnh kèm theo hiện tượng sương mù nhẹ.
Ban ngày trời nắng, nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 30 đến 33 độ.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết cũng ít biến đổi trong hôm nay và những ngày sắp tới.
Phổ biến ít mưa, có chăng là mưa rông cục bộ nhưng chủ yếu mang tính chất địa phương.
Không phổ biến trên diện rộng, nên nhiệt độ trưa chiều ổn định và dao động trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết không có nhiều biến đổi.
Sáng và lúc chiều tối có mưa rào và dông ở một vài nơi.
Khoảng thời gian trưa chiều trời có nắng và nhiệt độ tăng lên, đạt mức là từ 29 đến 32 độ.
Về đêm và sáng nhiệt độ lại giảm hơn, xuống dưới ngưỡng 23 độ, cùng độ ẩm trung bình dao động trong khoảng là từ 80 đến 85.
Các tỉnh Nam Bộ dự báo sẽ có nắng gián đoạn trong ngày.
Mưa rông rải rác chủ yếu xảy ra sau khoảng 16 giờ chiều.
Cùng nền nhiệt độ ở mức vừa phải, mát mẻ trong buổi sáng và hơi nóng trong một vài tiếng giữa trưa.
Cao nhất dao động trong khoảng là từ 31 đến 34 độ.
Đến đây bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được tạm dừng.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi các chương trình khác trên kênh.